Sau hơn 5 tháng kể từ khi đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát, lây lan, đến nay dịch đã cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Ngày 11 tháng 10, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 128 về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hiện nay nhiều tỉnh thành phố đã nới lỏng giãn cách xã hội, chuyển từng bước sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo Thủ tướng, công tác phòng chống dịch covid mười chín là việc chưa có tiền lệ.
Vừa thực hiện vừa bổ sung hoàn thiện.
Tại cuộc họp này, Ban chỉ đạo quốc gia và Ban chỉ đạo các địa phương sẽ rà soát sau một tuần thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Đặc biệt xem xét về những vấn đề còn vướng mắc trong quy định, nhất là những vướng mắc trong quá trình thực hiện để có điều chỉnh kịp thời.
Thủ tướng nhấn mạnh, nguyên tắc chung là chính sách phải thống nhất toàn quốc, cấp dưới phải phục tùng cấp trên.
Cấp dưới không được ban hành quy định trái với quy định của cấp trên.
Nếu địa phương thực hiện các quy định ở mức độ cao hơn, sớm hơn.
Thì phải báo cáo với cấp trên.
Trên cơ sở kết quả hội nghị này, Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia sẽ có điều chỉnh, hoàn thiện để thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh và khôi phục, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội hiệu quả hơn.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ vừa ký ban hành hướng dẫn tạm thời mới về tổ chức vận tải.
Với năm lĩnh vực gồm đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không trên phạm vi toàn quốc.
Đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hướng dẫn vận tải mới lần này của Bộ Giao thông Vận tải cũng gắn liền với phạm vi đánh giá về cấp độ dịch.
Về cấp độ, hướng dẫn theo các cấp độ, cấp 1 nguy cơ thấp bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2 nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng. Cấp 3 nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Cấp 4 nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ.
Phạm vi đánh giá cấp độ dịch được đánh giá từ quy mô cấp xã, khuyến khích đánh giá từ phạm vi.
Quy mô nhỏ nhất có thể dưới cấp xã nhằm đảm bảo hiệu quả.
Đối với hành khách tham gia giao thông, trừ vận tải hàng không, đường sắt.
Phải đáp ứng các yêu cầu như tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia.
phòng chống dịch covid mười chín và Bộ Y tế.
Về xét nghiệm y tế, Bộ Giao thông Vận tải chỉ yêu cầu xét nghiệm các trường hợp có một trong.
Các biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Đối với tất cả các cấp độ dịch, chỉ yêu cầu xét nghiệm một trong các trường hợp có nghi ngờ.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp ba, đến từ địa bàn có dịch ở cấp bốn.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa, không yêu cầu xét nghiệm khi đi lại trong địa bàn.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp khi có yêu cầu điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch.
Ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện bằng real time PCR.
Hoặc test kháng nguyên nhanh có giá trị trong vòng 72 giờ.
Trường hợp chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế ban hành quy định mới về phòng chống dịch covid mười chín đối với các đối tượng áp dụng.
Tại hướng dẫn tạm thời này thì thực hiện theo quy định mới.
Trước đây, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu khách đi xe từ vùng nguy cơ cao.
Cũng phải xét nghiệm và tiêm đủ liều, khách từ vùng nguy cơ thấp cần xét nghiệm.
Đối với hành khách tham gia giao thông đường sắt, đường hàng không.
Hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ.
Vận tải đường sắt tiếp tục thực hiện theo hướng dẫn tại quyết định 1782.
ngày 11 tháng 10 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt.
Đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín cho đến khi có quy định thay thế.
Theo quyết định này, hành khách đi tàu hỏa phải có kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Bằng phương pháp real time pcr hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi lên tàu.
Khách đi tàu từ vùng nguy cơ cao phải xét nghiệm và tiêm đủ liều vaccine.
Khách từ vùng nguy cơ thấp cần xét nghiệm.
Trên cơ sở kết quả thực hiện và căn cứ vào nghị quyết số 128 Chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng giao Cục Đường sắt Việt Nam xây dựng dự thảo quyết định mới.
thay thế quyết định số một nghìn bảy trăm tám mươi hai
Vận tải hàng không tiếp tục thực hiện theo hướng dẫn tại quyết định một nghìn bảy trăm bảy mươi.
Và quyết định 1786 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho đến khi có quy định thay thế.
Theo quyết định này, hành khách phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp real time pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay. Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng giao Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan liên quan khẩn trương sơ kết.
Đánh giá thực hiện hai quyết định trên.
Trên cơ sở kết quả thực hiện và căn cứ vào nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Cục Hàng không Việt Nam xây dựng dự thảo quyết định mới.
Thay thế hai quyết định trên, báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 18 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Tính đến chiều ngày 16 tháng 10, thị xã này đã ghi nhận 49 ca nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Nguồn lây phát dịch bệnh là từ chùm ca bệnh của đôi vợ chồng chú ở xã Quang Trung.
Thị xã Bỉm Sơn được phát hiện vào ngày 14 tháng 10.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 47 người khác sống và làm việc trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn.
Lây nhiễm covid mười chín từ hai vợ chồng bệnh nhân này.
Trong đó đã có 16 học sinh và 2 giáo viên.
Các ca lây nhiễm khác chủ yếu được phát hiện trong các khu dân cư.
Nhà máy và trường học trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn, nơi hai vợ chồng người này từng đến và làm việc.
Đặc biệt trước khi được phát hiện nhiễm bệnh, hai vợ chồng này còn tham gia họp phụ huynh.
Tại trường tiểu học, trung học cơ sở Quang Trung và tiệc liên hoan với nhiều công nhân của nhà máy ô tô VM.
Nên được đánh giá có mức độ lây nhiễm cao.
Hiện cơ quan chức năng đã giả soát được 2 289 trường hợp F1 và gần 3 trường hợp F2.
Thị xã Bỉm Sơn đã thực hiện xét nghiệm sàng lọc bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Cho trên 50 người.
Nhận định trong những ngày tới, số ca f sẽ tăng nhanh nếu không được kiểm soát tốt.
Để phòng chống dịch bệnh lây lan, cơ quan chức năng đã tạm thời phong tỏa nhà máy ô tô VM.
Bệnh viện Đa khoa ACA, công ty Vũ Huyền và công ty Sơn Hà đều có địa chỉ đóng tại thị xã Bỉm Sơn.
Là những nơi có liên quan đến hai vợ chồng bệnh nhân làm việc hoặc tiếp xúc với nhiều người.
Để kiểm soát dịch trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Thanh Hóa.
Trường Cao đẳng Y tế Thanh Hóa, thành phố Thanh Hóa và huyện Nga Sơn đã điều động hàng trăm cán bộ.
Nhân viên y tế, sinh viên ngành y đến hỗ trợ thị xã Bỉm Sơn.
Triển khai lấy mẫu xét nghiệm cho toàn dân trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn.
Trước đó, hai vợ chồng chú xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn.
Được phát hiện mắc COVID-19 vào chiều ngày 14 tháng 10 khi đến Bệnh viện Đa khoa Asia test nhanh.
Cơ quan chức năng đã xác định mốc dịch tễ của các bệnh nhân này từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 10.
Để truy vết lịch sử tiếp xúc và các địa điểm cũng như các trường hợp liên quan.
Được biết trong khoảng thời gian này, hai vợ chồng bệnh nhân đã đi làm ở nhiều địa phương.
Trong tỉnh Thanh Hóa và cả ở tỉnh Ninh Bình.
Theo thông tin trên báo Bà Rịa Vũng Tàu, tính từ 18 h ngày 15 tháng 10 đến 18 h ngày 16 tháng 10.
Tỉnh này ghi nhận 11 ca mắc covid mười chín mới, trong đó 7 ca ghi nhận ngoài cộng đồng tại thị xã Phú Mỹ.
Lực lượng trực chốt kiểm soát dịch trên quốc lộ 51.
Đoạn qua thị xã Phú Mỹ hướng dẫn người dân khai báo y tế qua ứng dụng phần mềm công nghệ thông tin vào ngày 16 tháng 10.
Cụ thể 7 ca mắc covid mười chín ngoài cộng đồng gồm một nhân viên công ty thép miền Nam.
Hiện đang lưu trú tại cư xá của công ty, khu phố Tân Phú, phường Phú Mỹ và bốn người trong cùng gia đình.
phường Mỹ Xuân, hai ca còn lại là tài xế đi từ Bình Dương vào Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện tại chốt kiểm dịch trên quốc lộ 51.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận tính từ ngày 28 tháng 6 đến nay.
Là 4 222 ca. Trong ngày 16 tháng 10, có 13 bệnh nhân đã khỏi bệnh ra viện.
Ngay sau khi tỉnh cho phép một số hoạt động mở cửa trở lại, nới lỏng việc đi lại.
Người dân và các phương tiện từ các tỉnh thành phố đang tập trung về Bà Rịa Vũng Tàu.
Dẫn đến nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ bên ngoài vào tỉnh, có thể khiến dịch bùng phát trở lại là rất lớn.
Theo ghi nhận, ngày 16 tháng 10 là ngày đầu tiên tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu áp dụng tạm thời một số biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch. Đồng nghĩa với việc ngày đầu tiên người dân muốn ra vào tỉnh không còn phải xin phép lãnh đạo địa phương.
Mặc dù Bà Rịa Vũng Tàu quy định người dân không cần có kết quả xét nghiệm âm tính để vào tỉnh.
Nhưng địa phương vẫn duy trì chốt kiểm soát này nhằm hướng dẫn người dân thực hiện khai báo y tế trên điện thoại di động hoặc bàn giấy.
Do việc dừng lại để khai báo, tuyến quốc lộ 51 chiều từ Đồng Nai về Bà Rịa Vũng Tàu có tình trạng ùn ứ xe kéo dài hàng trăm mét để xếp hàng qua chốt.
Người dân cũng xếp hàng để khai báo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã kêu gọi nhân dân hãy tin tưởng, ủng hộ chủ trương.
Sự lãnh đạo của tỉnh trong chỉ đạo áp dụng tạm thời một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Không được chủ quan lơ là, tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết, tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới.
Ban chỉ đạo tỉnh cũng đề nghị người dân từ các tỉnh thành khác vào Bà Rịa Vũng Tàu cần chủ động tải ứng dụng và khai báo y tế trước khi vào tỉnh.
Để công tác kiểm soát diễn ra nhanh chóng, tránh gây ủn tắc giao thông, tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch của tỉnh đã ban hành.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản gửi các ngành chức năng, các địa phương trên địa bàn tp hcm đề nghị tăng cường giám sát.
Kiểm tra, xử lý vi phạm trong thời gian thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh.
Theo quy định, trong thời gian thí điểm vận tải hành khách liên tỉnh từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10, trên địa bàn tp hcm.
Các đơn vị vận tải không được phép dừng đón trả khách dọc đường, kể cả các điểm dừng đón trả khách được công bố.
Xe khách khi xuất bến phải có lệnh xuất bến do đơn vị vận tải cấp, được bến xe xác nhận giờ xuất bến, số lượng khách trên xe và danh sách hành khách.
Tại thành phố có 5 bến xe hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh là bến xe miền Đông cũ, Bình Thạnh, bến xe miền Đông mới.
Thành phố Thủ Đức, bến xe miền Tây, Bình Tân, bến xe An Sương, Học Môn và bến xe Ngã Tư Ga, quận 12.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đề nghị các bến xe tăng cường kiểm tra các trường hợp vi phạm tại bến.
Phối hợp với các bến xe nơi đến để quản lý danh sách hành khách, phối hợp với cơ quan chức năng khi có yêu cầu, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Các đơn vị vận tải hành khách theo tuyến cố định đảm bảo thực hiện đúng nguyên tắc phòng chống dịch covid mười chín, không được đón trả khách dọc đường.
Được biết, trước đó Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã quyết định tạm dừng hoạt động thí điểm vận tải hành khách tuyến cố định Tp Hcm Đắk Lắk.
Và ngược lại, sau khi phát hiện nhà xe Thuận Hiếu vi phạm quy định phòng chống dịch. Cụ thể.
Tại tp hcm chỉ có 4 người, trong đó có hai hành khách, nhưng nhà xe này đã đón thêm 18 người trong suốt hành trình.
Khi về đến địa phương, qua xét nghiệm đã phát hiện 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Thưa quý vị,
Vừa qua tại tỉnh Phú Thọ xuất hiện ổ dịch mới tại trung tâm y tế huyện Lâm Thao. Tuy nhiên, quá trình điều tra dịch tễ rất phức tạp.
Theo ông Phùng Quốc Lập, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ cho biết.
Tám trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh tạm dừng đến trường.
Để thực hiện truy vết các trường hợp liên quan đến F1, F2, F3 và xét nghiệm covid mười chín.
Trong số 8 trường trung học phổ thông cho học sinh trên địa bàn tỉnh tạm nghỉ học để thực hiện truy vết.
Có hai trường đóng trên địa bàn huyện Lâm Thao là Trung học phổ thông Long Châu Sa, Trung học phổ thông Lâm Thao.
Các trường trung học phổ thông còn lại ở thành phố Việt Trì gồm Việt Trì, Vũ Thế Lang, Nguyễn Tất Thành.
Hermann Gmeiner Việt Trì, Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp tỉnh.
Lớp 11 chuyên hóa Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, thành phố Việt Trì.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ, các trường học trên địa bàn toàn tỉnh tiếp tục ra soát.
Báo cáo những trường hợp liên quan đến các ca mắc covid mười chín mới phát hiện trên địa bàn tỉnh trong 2 ngày thứ bảy và chủ nhật.
Sau đó, Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ có quyết định cụ thể về phương án dạy và học trong thời gian tới.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín cho các em học sinh.
Cùng với việc cho học sinh tạm nghỉ học, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản yêu cầu các trường trung học phổ thông.
Phòng giáo dục đào tạo, các đơn vị thuộc sở chỉ đạo cán bộ, giáo viên, học sinh tuân thủ những khuyến cáo của cơ quan y tế địa phương.
Thực hiện nghiêm túc việc cách ly y tế theo quy định nếu có.
Chủ động phối hợp với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín và cơ quan y tế địa phương để nắm bắt tình hình.
Kịp thời thông tin cho cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, phụ huynh về diễn biến dịch bệnh.
Căn cứ tình hình, diễn biến dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Chủ động báo cáo xin ý kiến Ủy ban nhân dân cấp huyện, Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho phép nhà trường.
Tiếp tục hoặc dừng tổ chức dạy học trực tiếp. Tổ chức vệ sinh, khử khuẩn trường lớp đối với các đơn vị có F1, F2.
Đặc biệt là chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng chuyển sang hình thức dạy học trực tuyến, đảm bảo tạm dừng đến trường nhưng không dừng học.
Được biết trong hôm 16 tháng 10, huyện Lâm Thao cũng chỉ đạo một số trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện cho học sinh nghỉ học để đảm bảo công tác phòng dịch.
Trong văn bản hỏa tốc ban hành ngày 17 tháng 10, Bộ Y tế đồng ý để Bệnh viện Việt Đức trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường.
Trong tình hình mới kể từ giờ ngày 18 tháng 10 năm 2021, sau hơn 2 tuần cách ly chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã ký văn bản hỏa tốc số 87.
Kcb bit gửi Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trong cả nước và Bệnh viện Việt Đức.
Về việc đồng ý cho Bệnh viện Việt Đức trở về trạng thái hoạt động bình thường mới.
Bộ Y tế đề nghị Ubnd tỉnh thành phố chỉ đạo chính quyền các cấp và ban ngành, đơn vị có liên quan.
Phối hợp với Bệnh viện Việt Đức tiếp nhận người bệnh có đủ điều kiện ra viện, chuyển viện, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Không thuộc đối tượng F được chuyển về theo dõi sức khỏe tại nhà.
Hoặc tiếp tục chăm sóc y tế tại các bệnh viện của địa phương.
Bộ Y tế cũng đồng ý với đề nghị của Bệnh viện Việt Đức cho phép các nhân viên y tế đang làm việc tại tòa nhà B5.
Chủ động về theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Các nhân viên y tế làm việc tại tòa B5 đều được trang bị phòng hộ ngay từ khi có ca nhiễm.
Kết quả xét nghiệm ít nhất 6 lần âm tính, đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cũng tại văn bản này, Bộ Y tế đồng ý với đề nghị của Bệnh viện Việt Đức trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường.
Trong tình hình mới kể từ giờ ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Yêu cầu bệnh viện tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch như trong bản báo cáo và kế hoạch.
Bám sát các nội dung trong bộ tiêu chí bệnh viện an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Và các văn bản hướng dẫn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp, Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Đảm bảo công tác khám chữa bệnh an toàn.
Những ngày qua, tại một số tỉnh miền Trung do ảnh hưởng của mưa bão.
Ít nhất có 3 người mất tích do nước lũ.
Cuốn trôi. Khu vực vùng cao bị sạt lở phải di rời dân khẩn cấp.
Và hàng chục ngôi nhà bị tốc mái do lốc xoáy.
Ngày 17 tháng 10, mưa lớn tiếp tục diễn biến phức tạp tại các tỉnh miền Trung.
Mực nước lũ tại các sông như sông Hương Huế, sông Thu Bồn, Vu Gia, Quảng Nam lên nhanh.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Trong sáng ngày 17 tháng 10 đã có công điện yêu cầu công ty cổ phần thủy điện Hương Điền.
Thị xã Hương Trà, tạm dừng vận hành điều tiết nước đối với hồ chứa thủy điện Hương Điền.
Để thực hiện việc tìm kiếm hai người mất tích khi đánh cá trên sông hồ trong chiều ngày 16 tháng 10.
Ông Phan Thanh Hùng, Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho biết hai người mất tích khi đi đánh cá trên sông Bồ được xác định là ông Trần Minh Đê, 65 tuổi.
Cùng vợ là Võ Thị Tê, chú phường Hương Vân, thị xã Hương Trà.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trong 24 giờ qua đã có mưa to, mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 90 đến 170 mm.
Một số nơi cao hơn như Phú Đa 231 mm, Kim Long 246 mm, Thành phố Huế 237 mm.
Lũ trên sông Bồ đã vượt trên báo động 1.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát thông tin cảnh báo các vị trí có nguy cơ sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Sạt lở bờ sông, bờ biển trên địa bàn.
Để các địa phương, đơn vị chủ động theo dõi, phòng ngừa và ứng phó với sự cố, thiên tai mưa lũ, bão lụt.
Tại tỉnh Quảng Trị, Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Rông cho biết, một nam thanh niên bị nước lũ cuốn trôi.
Khi đi qua khu vực đập tràn thuộc thôn Ly Tôn, xã Tà Long.
Nạn nhân được xác định là HVG, sinh năm 2001, trú ở khóm 6, thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa.
Ông Võ Văn Hưng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có công điện khẩn.
Triển khai các biện pháp khẩn cấp ứng phó mưa lũ.
Ông Hưng yêu cầu gia cố các lồng bè, ra soát các khu vực nguy cơ ngập lụt, sạt lở để di rời dân.
Cấm người đi qua khu vực ngập sâu, nước chảy xiết và dự trữ lương thực sẵn sàng ứng cứu tại chỗ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, một trận lốc xoáy kinh khủng xảy ra vào rạng sáng ngày 17 tháng 10.
Đã khiến hàng chục ngôi nhà ở thôn Vĩnh Trà, xã Bình Thạnh và thôn Bình An Nội.
Xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn bị tốc mái hư hỏng nặng.
Cụ thể, một cơn lốc xoáy cường độ mạnh đã quét qua khu vực thôn Vĩnh Trà, xã Bình Thạnh, Bình Sơn.
Khiến cho 33 ngôi nhà bị tốc mái, hư hại trên 70%.
Trong đó có 11 nhà bị tốc mái hoàn toàn, ước tổng thiệt hại hàng tỷ đồng.
Ngoài ra 12 ngôi nhà ở thôn Bình An Nội, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn cũng bị thiệt hại sau cơn lốc xoáy.
Ngoài ra, lũ trên sông Yên đã tràn bờ, dự kiến gây ngập một số tuyến đường giao thông.
Ở huyện Hòa Vang và quận Cẩm Lệ từ trưa ngày 17 tháng 10.
Sau khi nhiều tỉnh thành phố nới lỏng biện pháp cách ly y tế, mở cửa du lịch, sẵn sàng đón khách ngoài tỉnh.
Do vậy dòng người và xe cộ từ tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh đổ về Lâm Đồng.
Khiến các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên quốc lộ 20.
Như chốt tại km một trăm.
Giáp danh giữa hai tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng, chốt đeo chuối, cửa ngõ vào Lâm Đồng trở nên đông đúc hơn.
Huyện Đạ Huoai tăng cường thêm cán bộ hỗ trợ lực lượng trực chốt làm nhiệm vụ kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Chốt tại km một trăm.
Tập trung kiểm soát người và phương tiện từ các tỉnh thành về ba huyện phía nam của Lâm Đồng.
Bao gồm Đạ Huoai, Đạ Tẻ Hát và Cát Tiên.
Còn chốt đèo chuối kiểm tra dòng người và xe cộ đông đúc, tỏa về các huyện thành còn lại.
Đặc biệt là hai thành phố Bảo Lộc và Đà Lạt.
Lực lượng y tế, công an, quân đội, thanh tra giao thông, dân quân và đoàn thanh niên.
Thay nhau kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của người dân.
Như chứng nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín, giấy xác nhận đã điều trị khỏi bệnh covid mười chín nếu có.
Phiếu xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Người đi đường được hướng dẫn khai báo y tế và ký cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Khi vào Lâm Đồng theo bốn cấp độ phòng dịch: đỏ, cam, vàng và xanh.
Tuyên truyền viên thường xuyên nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định, biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo thông điệp 5K của Bộ Y tế khi vào Lâm Đồng.
Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn tại điểm đến sẽ thực hiện sàng lọc các đối tượng.
Hướng dẫn theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc ban hành quyết định cách ly theo đúng quy định.
Tại quyết định số 2563 QĐ-UBND ngày 15 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Lãnh đạo địa phương cho biết, lượng người và xe cộ đổ về nhiều.
Vì cập nhật.
Thông tin Lâm Đồng đã nới lỏng biện pháp cách ly y tế, mở cửa du lịch, sẵn sàng đón khách ngoại tỉnh.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.